Khách quan và trung thực nhất. Chúng tôi đã tìm đến đặt lịch làm việc với Ủy ban Nhân dân xã Thái Học. Cởi mở tiếp nhận thông tin, ông Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Thái Học đã thẳng thắn chia sẻ. Nội dung này thì là chính thức là bọn mình đã được báo Hải Dương là đầu tiên. Vâng. Năm 2014. Hải Dương cũng đưa tin theo cái đơn đề nghị của nhân dân Đông Hải. Thế sau đó thì bọn mình báo cáo huyện đồng chỉ đạo sau việc thực hiện cái việc xác minh kết luận và tất cả các quy trình thì hôm nay anh em làm cung cấp sau. Nhưng tóm lại là thực hiện xong thì chuyển đến các cơ quan liên quan để xử lý. Hiện nay.
Những chia sẻ của ông Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thái Học là có lý.
Nhất là đặt trong bối cảnh chính quyền địa phương đang chuẩn bị cho một nhiệm kỳ mới.
Chúng tôi đồng tình với quan điểm đó.
Thế nhưng, nghĩ đi thì cũng phải nghĩ lại.
Điều chúng tôi băn khoăn là chính quyền địa phương xử lý đã hợp tình hợp lý hay chưa?
Còn vướng mắc ở điểm gì mà người dân vẫn tiếp tục khiếu nại?
Đó là lý do chúng tôi muốn đi đến cùng sự việc để nói một lần cho rõ.
Qua đó, chúng tôi cũng chỉ.
Ra những việc làm đúng và chưa đúng.
Xem như đó là một bài học rút ra từ công tác quản lý.
Để quý vị cùng tham khảo.
Từ sự phối hợp tích cực.
Chính quyền địa phương đã cử bà Nhữ Thị Nhàn, trưởng thôn Vạc.
Dẫn chúng tôi đi tham quan và chỉ cho chúng tôi thấy những điểm trước đây là đất ao hồ.
Đất công thuộc quản lý của Ủy ban nhân dân xã.
Nhưng đến nay đã được giao cho người dân quản lý.
Và sử dụng.
Trước đây là cái ao.
Thì là ông Nhữ Đình Thế là một này.
Bán cho ba Bán cho ông Nhữ Đình Thế là một này.
Ông Nhữ Đình Phiên là hai này.
Và ông Nhữ Đình Đông.
Ông Nhữ Đình Đông và ông Nhữ Đình Khuyên thì đã làm nhà rồi.
Còn ông Vũ Đình Thế thì đây vẫn là vườn.
Từ đây đến hết dãy kia.
Trước đây là một cái ao. Vâng.
Và chỗ này theo hợp đồng là của bà Thông Hiền.
Sau đó bà Thông Hiền có chuyển nhượng cho bà Mùi Cửu.
Và cũng không hẳn.
Là của một mình bà Thu Hiền không.
Và trong cái chỗ này cũng có một cái hợp đồng của bà.
Của Vũ Thị Mùi là chuyển đổi.
Từ ao sang vào đây.
Bà làm một khu tâm linh để bà.
Như các chú đã biết là đã xây dựng một khu tâm linh để thờ tự ở đây.
Và đây là những hợp đồng khoán sử dụng diện tích mặt nước ao ô nhiễm của cơ sở thôn Vạc.
Cho các cá nhân nêu trên.
Cả ba hợp đồng này đều do các ông trưởng thôn Nguyễn Văn Thắng.
Và hai phó thôn.
Lê Văn Bình và Đỗ Văn Động ký.
Tổng số diện tích được giao khoán là 420 m hai.
Với số tiền thu về là gần 97 triệu 400 nghìn đồng.
Điều đáng nói là các hợp đồng này đều được ký với thời hạn là 20 năm và 30 năm.
Và bây giờ thì nó đã thành nhà như quý vị đang thấy.
Còn đây là những hợp đồng thu lệ phí để được sử dụng đất của tập thể quản lý.
Cán bộ thôn Vạc.
Đã ký hợp đồng rồi bàn giao 332,8 m2 đất sân kho cho 5 cá nhân.
Thu về 415 triệu đồng.
Nghiêm trọng nhất là các hợp đồng này được ký với thời gian sử dụng đất là lâu dài.
Bán ao xong thì các đồng chí tính đến việc là bán sân kho.
Bán sân kho cho bán cả nhà trẻ.
Nhà trẻ thì vẫn còn tốt nguyên.
Không có ảnh hưởng gì cả.
Nhưng biên bản các đồng chí làm ra là coi xuống cấp nghiêm trọng.
Không ấy thì ảnh hưởng đến cái tai nạn.
Cho những người dân chung quanh đâu có đâu.
Công trình mới nguyên.
Không có xuống cấp, không có hỏng dột nát gì cả.
Học sinh mẫu giáo nhà trẻ vẫn làm được.
Trước cái họp chi bộ chúng tôi coi chúng tôi vẫn làm được.
Chúng tôi vẫn họp được, tổ đảng chúng tôi vẫn họp được.
Thế mà các anh bảo biên bản là xuống cấp, xuống cấp.
Thế là xã chuyển cho địa phương, địa phương cho thanh lý.
Chúng tôi tạm nêu ra một số.
Hợp đồng giao khoán điển hình như thế để quý vị cùng đánh giá.
Tuy nhiên, đó chưa phải là tất cả.
Đây là 80 hợp đồng giao khoán mà Ủy ban nhân dân xã Thái Học cung cấp cho chúng tôi.
Hợp đồng này được ký trong khoảng thời gian từ năm 2004 đến năm 2007.
Theo các hợp đồng này thì diện tích đất công ích của làng Vạc được giao khoán trái thẩm quyền và sai quy định.
Ở thời hạn cho thuê đất.
Theo quy định của pháp luật thì quỹ đất nêu trên được coi là đất công ích của địa phương do Ủy ban nhân dân xã quản lý.
Khoản 3, điều 37 Luật đất đai năm 2003 quy định.
Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn cho thuê đất thuộc quỹ đất nông nghiệp sử dụng vào mục đích công ích của xã, phường, thị trấn.
Ban lãnh đạo thôn Vạc không có thẩm quyền cho thuê đất.
Việc các trưởng phó thôn ký hợp đồng cho thuê đất là sai quy định.
Điều 67 Luật đất đai năm 2003 cũng quy định thời hạn cho thuê đất thuộc quỹ đất nông nghiệp sử dụng vào mục đích công ích của xã, phường, thị trấn là không quá 5 năm.
Vậy mà ở đây, người ta đã cho thuê đất từ 20 năm đến 30 năm, thậm chí là cả lâu dài.
các trưởng phó thôn ký hợp đồng cho thuê đất nông nghiệp sử dụng vào mục đích công ích của xã phường thị trấn là không quá năm năm
các trưởng phó thôn ký hợp đồng cho thuê đất nông nghiệp sử dụng vào mục đích công ích của xã phường thị trấn là không quá năm năm
các trưởng phó thôn ký hợp đồng cho thuê đất nông nghiệp sử dụng vào mục đích của xã phường thị trấn là không quá năm năm